Cách ly tập trung tại trường Trung học cơ sở Liên Việt thuộc phường Lê Lợi, thành phố Kon Tum là một trong những nơi triển khai sớm nhất việc cách ly người trở về từ nước ngoài qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y, huyện Ngọc Hồi.
Những người về đây đều là công dân Việt Nam sinh sống và làm việc tại nước bạn Lào. Chung là em ở bên nước bạn về.
Trước khi em về là em đã chuẩn bị tâm lý về cách ly. Thứ nhất là tốt cho bản thân mà tốt cho gia đình và cho cộng đồng. Khu cách ly có quy mô cách ly tập trung gần 200 người. Tất cả 10 chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại đây đều phải ăn ở tập trung.
Nhiệm vụ canh gác bảo vệ khu vực cách ly được các anh luân phiên tổ chức thực hiện 24 trên 24 giờ và chia làm 5 ca trực.
Những khó khăn thuận lợi trong công tác quản lý trong khu cách ly đó là cái thứ nhất là cái cơ sở vật chất.
Đây là của trường Liên Việt mới.
Cái khu này là mới đưa vào sử dụng nên là chưa bàn giao nên là một số cái khó khăn.
Cái thứ hai là thời tiết khí hậu rất là nóng nên bà con cũng rất khó thích nghi.
Cái thứ ba nữa là về cái khung quản lý là cái nhiệm vụ này là chưa làm bao giờ.
Nên là vừa làm vừa học hỏi nên là cái quá trình làm việc thì cũng rất chi là khó khăn.
Tôi rất vui mừng vì sắp tới tôi sẽ được lên chức cha.
Ý thức được trách nhiệm công việc của bản thân.
Tôi sẽ cố gắng phấn đấu để hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Góp một phần công sức nhỏ bé để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Nhưng tất cả những khó khăn đó chỉ là thoáng qua.
Chỉ một thời gian ngắn, các anh đã nhanh chóng hòa nhập với nhiệm vụ của mình.
Ở đây còn có các lực lượng khác như quân đội, y tế, dân quân cùng tham gia phục vụ công tác cách ly.
Mỗi lực lượng có một nhiệm vụ khác nhau nhưng tất cả đều có chung một mục đích.
Đó là.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Với phương châm chống dịch như chống giặc, các anh, những chiến sĩ công an nhân dân.
Đã cố gắng hết mình, mang sức trẻ và lòng nhiệt huyết để phụng sự Tổ quốc.
Đóng góp một phần công sức nhỏ bé vào cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Xứng đáng là điểm tựa của nhân dân cùng đất nước chiến thắng đại dịch.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ.
Để điều tra xử lý 8 đối tượng có liên quan đến vụ giết người xảy ra tại phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phúc Thảo, Nguyễn Minh Tài, Nguyễn Thanh Liêm, Võ Thị Bảo Trân.
Cùng chú tại thành phố Mỹ Tho, Võ Anh Tú chú tại huyện Chợ Gạo, Nguyễn Minh Trí.
Trần Tiến Thiện, Nguyễn Minh Hiền cùng chú tại huyện Gò Công Tây.
Trong đó Nguyễn Minh Tài bị tạm giữ để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Đêm mười tháng 4, trong lúc đánh bạc tại một phòng trọ trên địa bàn phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Giữa anh Nguyễn Kim Vinh và Võ Thị Bảo Trân xảy ra mâu thuẫn.
Vinh đạp vào mặt Trân và được mọi người can ngăn nên Trân bỏ ra về.
Chiều hôm sau, nhóm của Thảo gồm 6 người mang theo hung khí đến phòng trọ đâm chém anh Vinh.
Khiến nạn nhân tử vong.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng dạng rulo, 21 viên đạn cùng một số hung khí.
Qua điều tra xác định, Nguyễn Phúc Thảo và Võ Anh Tú là người trực tiếp dùng dao tự chế đâm chém anh Vinh tử vong.
Vào khoảng 19 h ngày hôm qua, một vụ nổ súng đã xảy ra tại chợ Đôn Niệm, phường Nghĩa Xá, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Theo các nhân chứng thì nhóm 3 thanh niên đi xe ô tô, trong đó một người cầm súng đã tiến thẳng vào nhà số 3 ngõ 32 phố Chợ Đôn.
Đối tượng này bắn vào cửa kính ngôi nhà khiến cửa kính bị vỡ vụn.
Lúc này trong nhà có hai người phụ nữ cùng với cháu nhỏ 3 tháng tuổi đang xem TV.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an phường Nghĩa Xá đã khẩn trương đến hiện trường điều tra vụ việc.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Qua công tác nắm tình hình và tổ chức mật phục, Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã triệt phá sòng bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một vườn điều thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Lực lượng công an bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc.
Tại hiện trường thu giữ trên 330 triệu đồng, 20 điện thoại di động, 38 xe máy các loại, 16 con gà cùng một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận lợi dụng địa hình rậm rạp, nhiều cây lớn, vắng người qua lại nên tụ tập tổ chức sát phạt bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam đang tiếp tục mở rộng vụ án, truy bắt các đối tượng có liên quan.

Hàng chục hộ dân ở Buôn Lai, xã Đắc Nuê đã nhiều lần ra ngăn cản đập phá trụ sở làm việc, chặt phá rừng trồng của công ty.
Đến nay đã có trên 60 hectare rừng keo và cao su của công ty này bị người dân chặt phá, gây thiệt hại khoảng 6 tỷ đồng.
Và trong những ngày qua, người dân lại tiếp tục vào gây sức ép, chặt phá cây trồng của công ty rồi đốt cháy như thế này.
Mặc dù sự việc đã diễn ra trong một thời gian dài, nhưng chính quyền vào cuộc thiếu quyết liệt đã kéo theo nhiều hệ lụy gây mất an ninh trật tự.
Trên.
Cái diện tích của công ty Alac mà liên kết với công ty Lâm Lắc là công ty Lâm Lắc đã trồng rừng từ năm 2003 cho đến năm 2012, sau khi khai thác và công ty Alac đã tiếp tục tái canh.
Trong quá trình đó là công ty trồng keo và cao su trên các diện tích đó để tiêu là phủ xanh đất đống đồi rập.
Trong thời gian trồng từ 2012 cho đến 2017 không có bất cứ một tranh chấp nào hết.
Tuy nhiên, bắt đầu từ 2017 cho đến hôm nay, có rất nhiều đối tượng đi vào và chặt phá cây.
Rừng trên một diện rộng thì rất là khó khăn cho công ty trong cái việc quản lý và phát triển.
Đó là một cái công ty đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Vào thời điểm này và công ty đã bị người dân vào chặt phá, đốt là trên 60 hecta và thiệt hại ước tính khoảng 6 tỷ đồng.
Trong năm 2019, nhiều đối tượng sau khi vào rừng của công ty Agrilac chặt phá đã bị công an huyện Lắk khởi tố và đưa ra xét xử.
Nhưng người dân ở đây vẫn không lấy đó làm bài học.
những ngày qua một số người dân ở đây vẫn không lấy đó làm bài học

những người dân trong buôn vẫn lén lút vào chặt phá trên mười hai hectare rừng keo và cao su bắt đầu cho thu hoạch năm đầu tiên
Sau đó phóng hỏa đốt sạch đã gây nhiều thiệt hại nặng nề cho công ty Agrilac.
Cục Cảnh sát Hình sự và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đồng loạt bắt giữ các đối tượng là những mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc xuyên quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương và Bến Tre.
Khám xét nơi tổ chức đánh bạc và nhà các đối tượng, các tổ công tác thu giữ 550 triệu đồng tiền mặt, cùng với đó là nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet như điện thoại, CPU, máy tính xách tay, ổ cứng cùng nhiều sim, thẻ ATM, chứng minh nhân dân, căn cước công dân và hộ chiếu.
Đến nay, lực lượng chức năng bước đầu xác minh được 10 đối tượng có liên hệ chặt chẽ với đường dây tổ chức đánh bạc ở nhiều nước trên thế giới, tổ chức cho các con bạc đánh bạc qua mạng Internet với số tiền chơi bạc ước tính 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố 5 đối tượng thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc gồm Phạm Văn Bình, Trần Ngọc Vũ, Nguyễn Tuấn Hải, Phạm Hữu Lộc và Dương Thanh Hải.
Năm đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm Triệu Vân Trường, Lương Quốc Dũng, Nguyễn Mạnh Thắng, Võ Hồng Quân và Hà Văn Duy.

Và đối tượng Trần Ngọc Anh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại nhà A3, ngách 33, ngõ 88 Trần Quý Cáp, phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Cũng phạm hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
tám đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm triệu vân trường lương quốc dũng nguyễn mạnh thắng võ hồng quân và hà văn duy
bảy đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm triệu vân trường lương quốc dũng nguyễn mạnh thắng võ hồng quân và hà văn duy